Tặng cho quyền sử dụng đất, tranh chấp về thừa kế tài sản, chia tài sản chung và yêu cầu hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Tuy nhiên, ông Đại đã xúc phạm và lấy hung khí đe dọa tổ công tác.
Khi tổ công tác trở về trụ sở Ủy ban nhân dân xã Khánh Đông.
Ông Đại cùng gia đình điều khiển xe ô tô đuổi theo.
Tiếp tục lăng mạ, quay video phát trực tiếp sự việc trên mạng xã hội.
Tiếp đó gia đình ông Đại đã chặn tổ công tác.
Giằng co xô sát với lực lượng công an xã, dân quân xã.
Nhận thấy tình hình nghiêm trọng, lực lượng công an xã đã dùng bình xịt hơi cay.
Để giải tán đám đông, dùng xe ô tô công cụ hỗ trợ.
Áp giải đưa tổ công tác ra khỏi địa phương an toàn.
Đường dây vận chuyển buôn bán tàng trữ hơn 1 tấn pháo nổ các loại.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm triệt phá.
Đường dây này do Nguyễn Phước Cảnh quê tỉnh Thừa Thiên Huế cầm đầu.
Nguyễn Phước Cảnh bị bắt quả tang khi đang trên đường giao gần 80 kg pháo nổ.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, lực lượng đấu tranh chuyên án phát hiện.
Đối tượng Nguyễn Văn Tiến, chú tỉnh Gia Lai.
Động vận chuyển hàng cấm là pháo nổ với số lượng rất lớn.
Từ khu vực biên giới Việt Nam Campuchia về tiêu thụ.
Tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vào 3 giờ ngày 30 tháng 1 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố.
Phối hợp với công an huyện Bình Chánh và đơn vị nghiệp vụ có liên quan.
Tiến hành kiểm tra bắt giữ Nguyễn Văn Tiến khi đang điều khiển.
Xe tải vận chuyển 576 hộp pháo nổ với tổng trọng lượng hơn 938 kg.
Từ biên giới Campuchia về tp hcm để tiêu thụ.
Thu giữ toàn bộ vật chứng có liên quan.
Tại Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố vừa khởi tố và thực hiện.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lưu Thị Hồng Ly.
Chú tỉnh Quảng Nam vì có hành vi buôn lậu.
Theo điều tra, Ly là giám đốc của công ty Kanamori.
Nhập khẩu các mặt hàng gốm xứ đã qua sử dụng từ Nhật Bản.
Về Việt Nam để bán kiếm lời.
Những sản phẩm ly nhập khẩu thường là hàng bị lỗi hoặc tồn kho.
Có giá rẻ hơn hàng loại một, được mua bán theo ký, trà trộn.
Và không có tem niêm phong.
Qua làm việc, Ly thừa nhận số hàng gốm xứ nhập khẩu về.
Đều đã qua sử dụng nhưng vì pháp luật không cho phép.
Nên khai báo là hàng mới để qua mắt lực lượng chức năng.
Và đem về bán kiếm lời.
Từ khi thành lập cho đến nay, công ty của Ly đã nhập khẩu.
Tổng cộng 7 lô hàng từ Nhật Bản về Việt Nam.
Hiện trên nhiều tuyến vận tải hành khách, các nhà xe đã mở bán vé Tết.
Từ thời điểm giữa tháng.
Nhiều tuyến xe đã được đăng ký mua tới 80%.
Các nhà xe khẳng định đã tăng số chuyến để phục vụ.
Nhu cầu đi lại của người dân.
Theo ghi nhận thời điểm này, các nhà xe đều đã có kế hoạch.
Tăng chuyến chở khách, tăng thời gian xuất bến sớm muộn hơn thường ngày.
Nhiều nhà xe còn bố trí xe trung chuyển ở hai bên đầu bến.
Để đưa đón người dân từ bến xe về nhà trong khu vực nội thành.
Không chỉ tăng số lượng xe, các nhà xe cũng quán triệt.
Lái xe, phụ xe phải luôn chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Chạy đúng tốc độ, không chèn ép, nhồi nhét khách.
Các lái xe luôn được kiểm tra nồng độ cồn trước khi lên xe.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện.
Về việc đảm bảo nếp sống văn minh, an toàn tiết kiệm.
Trong các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Và lễ hội đầu xuân hai nghìn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Nội vụ chủ trì phối hợp.
Với các bộ ngành và địa phương tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực này, trong đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động.
Hướng dẫn các tổ chức tôn giáo, cơ sở tín ngưỡng thực hiện tốt.
Các quy định của pháp luật, tổ chức các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo.
Bảo đảm an ninh trật tự an toàn, tiết kiệm, phù hợp với nếp sống văn minh.
Truyền thống văn hóa của dân tộc và các phong tục tập quán tốt đẹp.
Của từng địa phương, bảo đảm an toàn phòng chống cháy nổ.
Tại các cơ sở tín ngưỡng tôn giáo, nhất là các cơ sở thờ tự.
Đặc biệt không để xảy ra các hoạt động mê tín dị đoan, biến tướng.
Lệch chuẩn xã hội, lợi dụng các hoạt động tâm linh nhằm trục lợi.
Không đốt đồ mã, vàng mã tràn lan gây tốn kém lãng phí.
hoặc không đúng nơi quy định tại các cơ sở tín ngưỡng, cơ sở tôn giáo.